Tỉnh Lâm Đồng có 329 dự án được chính quyền địa phương giao gần 53.000 hecta liên quan đến rừng và đất rừng.
Đến nay, hơn một nửa trong số 329 dự án này với diện tích gần 30 ha đã được địa phương thu hồi.
Nguyên nhân thu hồi là do các doanh nghiệp không triển khai thực hiện dự án hoặc triển khai chậm tiến độ đã được phê duyệt.
Không tổ chức bố trí lực lượng quản lý bảo vệ rừng trên diện tích được thuê, để rừng bị phá, bị lấn chiếm trái phép nhưng không có biện pháp ngăn chặn.
Doanh nghiệp tự nguyện trả lại dự án.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng cho biết, các cơ quan chức năng của tỉnh sẽ tiếp tục tiến hành rà soát lại các dự án.
Nếu các doanh nghiệp không triển khai hoặc triển khai dự án không đúng với cam kết để mất rừng mất đất.
Tỉnh Lâm Đồng sẽ kiên quyết thu hồi và xử lý trách nhiệm theo quy định của pháp luật.